Xin chào quý vị và các bạn.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ, trong 3 ngày tới tiếp tục chịu ảnh hưởng của rìa Bắc.
Giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với gió đông trên cao nên khu vực có mưa rào và rông.
Với thời điểm mưa tập trung chủ yếu vào chiều tối, đêm và sáng sớm.
Trong ngày có nắng gián đoạn, khu vực Trung Du, Đồng bằng và ven biển.
Cục bộ có mưa vừa mưa to và rông trong ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 10.
Với mức nhiệt giao động từ 23 đến 31 độ.
Trong cơn rông cần đề phòng tố lốc và gió rất mạnh.
Sau đó từ ngày mùng 3 tháng 10 khi hội tụ gió đông suy yếu thì mưa sẽ giảm nhanh trên khu vực, cùng với đó nền nhiệt cũng sẽ tăng trở lại.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng có mưa rào và rông rải rác.
Nhưng lượng không mạnh như các tỉnh thành Đông Bắc Bộ.
Chỉ riêng khu vực Nam Sơn La và Hòa Bình có thể có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn sẽ giao động từ 22 đến 32 độ.
Còn đối với các tỉnh Trung Bộ, trong ngày mai, ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục chịu ảnh hưởng của đới gió đông nên vẫn duy trì mưa.
Riêng phần Bắc Trung Bộ có mưa vừa mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến sẽ từ 20 năm mươi mm, có nơi trên 70 mm.
Mưa còn tiếp tục duy trì trong ngày hai tháng 10 nhưng lượng giảm dần.
Cần tiếp tục đề phòng lũ quét sạt lở đất đá và lũ trên các sông suối.
Sau đó từ ngày ba tháng 10, khi hội tụ gió suy yếu.
Thì mưa cũng giảm dần trên khu vực.
Các khu vực còn lại của Trung Bộ từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới vẫn chịu ảnh hưởng chính của giải hội tụ nhiệt đới có trục đi qua khu vực.
Nên vẫn có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, tập trung ở các tỉnh ven biển Nam Trung Bộ.
Trong ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 10.
Trong ngày vẫn có những khoảng nắng gián đoạn nên mức nhiệt không có nhiều biến động.
Phổ biến từ 23 đến 32 độ.
Với khu vực Tây Nguyên, gió Tây Nam có cường độ trung bình.
Vẫn là hình thế chính chi phối thời tiết nơi đây.
Nên về chiều tối vẫn duy trì mưa rông rải rác.
Cục bộ có mưa với lượng khá.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây cũng chưa có nhiều biến đổi.
giao động từ 19 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Ngoài tác động của gió Tây Nam thì tại đây cũng chịu ảnh hưởng của nhiễu động từ biển vào.
Thế nên từ ngày mùng 1 và mùng 2.
Các tỉnh ven biển sẽ có khả năng xuất hiện những điểm có mưa vừa mưa to.
Mưa thường xuất hiện vào thời điểm cuối ngày.
Vì vậy nhiệt độ ban ngày tại khu vực Nam Bộ.
Ít có sự biến động, phổ biến vẫn là từ 23 đến 32 độ.